Hòa cùng không khí sôi động của cả nước, tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Rất đông bệnh nhân đã cùng tập trung lại để theo dõi trận chung kết bóng đá giữa đội tuyển U23 Việt Nam.
Và đội tuyển U23 Uzbekistan.
Xin mời quý vị và các bạn sẽ đến với ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tất cả các hành lang bệnh viện, khu khám bệnh khác với mọi ngày, không còn sự mệt mỏi vì bệnh tật.
Ngày hôm nay, tất cả các bệnh nhân đang điều trị tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Đều chung một niềm vui.
Bóng đá đã kết nối tất cả họ ngồi trước màn hình TV để theo dõi trận đấu được mong chờ suốt những ngày qua.
Giữa U23 Việt Nam và U23 Uzbekistan.
Vào đến chung kết này là anh em bệnh nhân cũng thấy phấn khởi và thấy khỏe ra hơn.
Tôi là bệnh nhân thật nhưng mà thôi thì mới vào nằm viện, ốm đau thật, nhưng mà hôm nay vì không khí bóng đá.
Tôi cảm thấy là con người cũng khỏe lên một tí.
Dù đội 23 Việt Nam như thế nào.
Về đến đâu, tất cả 90 triệu con người Việt Nam đều ủng hộ.
Mặc dù thời tiết tại Thường Châu, Trung Quốc không thuận lợi.
Thế nhưng tất cả các cổ động viên tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Đều có một niềm tin tuyệt đối vào các cầu thủ sẽ vượt qua tất cả để giành thắng lợi.
Và niềm tin ấy dường như vỡ òa khi Quang Hải vẽ cầu vồng tuyết.
Ghi bàn đầu tiên gỡ hòa cho đội tuyển Việt Nam.
Cảm xúc gỡ hòa của Việt Nam là quá.
Quá xuất sắc rồi.
Chúng tôi là những người bệnh nhân nhưng mà cũng thường xuyên theo dõi và cũng bám sát đội tuyển để đi đến đích vô địch.
Và tất nhiên trong cái cuộc này thì chúng tôi sẽ cổ vũ và hào hứng.
Và chúng tôi sẽ có phần giảm bớt cái bệnh tật đi để thắng cùng với đội bóng.
Thời tiết ở sân đá hôm nay tuy là nó không được thuận lợi.
Lúc mới đầu là cũng lo cho đội Việt Nam.
Nhưng quá trình.
Xem diễn biến cuộc đấu, cảm thấy coi như là cũng cân bằng, coi như là hai bên là hai đội đều cân bằng ngang tài ngang sức.
Đối với những bệnh nhân này, hôm nay dường như không còn bất cứ sự đau đớn của bệnh tật.
Chỉ có duy nhất một niềm tin, hy vọng rực cháy cùng đội tuyển U23 Việt Nam.
Các cầu thủ của chúng ta không chỉ dẫn dắt trái bóng tròn.
Mà hôm nay các em còn dẫn dắt cảm xúc cho hàng triệu con tim Việt Nam.
Với người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Các cầu thủ của chúng ta đã là những nhà vô địch.